Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và hoàn lưu bão số 4, trên địa bàn toàn tỉnh Nghệ An đã có mưa vừa đến mưa to.
Mưa lũ kèm theo lốc xoáy đã ảnh hưởng lớn đến đời sống và sản xuất của người dân, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hiện nay, các địa phương trong tỉnh đang tập trung khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.
Lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến kiểm tra công tác khắc phục hậu quả lũ lụt tại xã Châu Cường.
Một trong những xã bị thiệt hại nặng nề nhất trong đợt mưa lũ kéo dài từ ngày 10 đến ngày 14 trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Tại đây, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Đắc Vinh chỉ đạo chính quyền địa phương tập trung khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Ổn định đời sống cho bà con nhân dân.
Tại xã Châu Hội, đồng chí Lê Quang Huy, Phó Bí thư Tỉnh ủy đã trực tiếp kiểm tra một số công trình giao thông bị hư hỏng nặng.
Bị lũ cuốn trôi tại bản Đơn, bản Khun và bản Hội Hai.
Tại các huyện bị ảnh hưởng nặng nề bởi mưa lớn và lũ quét như huyện Nam Đàn, người dân phải gặt lúa thủ công bằng tay.
Những nơi cao cưỡng huy động máy giặt liên hoàn xuống đồng để bảo đảm tiến độ, giảm thiểu tối đa thiệt hại do mưa lớn gây ra.
Còn tại huyện Quế Phong, lãnh đạo huyện Quế Phong đã đến động viên, chia buồn và trao tiền hỗ trợ cho người thân gia đình ông Vi Văn Kình.
Nạn nhân bị nước lũ cuốn trôi vào sáng ngày 14 tháng 9.
Đến 8 giờ ngày 15 tháng 9, lực lượng tìm kiếm của địa phương đã tìm thấy thi thể ông Kình trên sông Nậm Giải, đoạn qua xã Quế Sơn, cách vị trí bị lũ cuốn gần 6 km.